Trong những năm gần đây, thành phố Hồ Chí Minh đã nỗ lực đưa tiến bộ khoa học và công nghệ vào sản xuất nông nghiệp.
Ở các huyện ngoại thành như Củ Chi, Hóc Môn, Cần Giờ, Bình Chánh.
Việc đưa tiến bộ khoa học áp dụng vào tất cả các khâu từ sản xuất, chế biến đến thu hoạch và làm thương hiệu.
Đã nâng cao hiệu quả sản xuất nông nghiệp, đem lại thu nhập ổn định cho người nông dân.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại huyện Củ Chi.
Đây là mô hình nhà sấy nấm dùng năng lượng mặt trời kết hợp với sấy điện do các kỹ sư của Sở Khoa học và Công nghệ.
Phối hợp triển khai ở Công ty Cổ phần Công nghệ Sinh học Nấm Việt.
Với mô hình nhà sấy nấm này, sản phẩm nấm sẽ được sấy liên tục cả đêm ngày, giữ được màu sắc và hàm lượng dinh dưỡng.
Không phụ thuộc vào thời tiết, không bị nhiễm khuẩn và tiết kiệm được nhân công so với phương thức phơi truyền thống.
Chúng ta sấy bằng cái năng lượng mặt trời sẽ góp phần mang lại cái nâng cao giá trị của sản phẩm của nông sản bà con của chúng ta lên.
Khi mà sấy cái năng lượng mặt trời này thì nó rất là phù hợp với nấm, mà nấm này nó lại là khi mà có mặt trời thì nó lại rất là thơm.
Cái lò sấy năng lượng mặt trời này thì nó rất là hữu ích, sấy cái chất lượng tăng cao.
Củ nghệ là một sản phẩm truyền thống của đồng đất Củ Chi.
Trước đây, người nông dân Củ Chi chỉ rửa bằng phương pháp thủ công, năng suất thấp.
Hao nước, nghệ không sạch nên sản phẩm có màu không đẹp.
Các kỹ sư của Sở Khoa học Công nghệ đã chế tạo ra hệ thống rửa củ nghệ kết hợp bàn trộn.
Với năng suất đạt 5 tấn trong 8 tiếng, chất lượng rửa không những đi bùn đất mà còn đi cả lớp vỏ gỗ.
Khiến sản phẩm bột nghệ giữ được màu đặc trưng.
Các chỉ tiêu như điện, nước tiêu thụ đều giảm rất nhiều so với phương pháp rửa truyền thống.
Từ ngày mà được bên mấy anh hỗ trợ một cái máy thì nói chung là rửa nó.
Cái năng suất nó gấp 10 lần cái truyền thống rửa ở nhà.
Thì nói chung là khi mà có cái máy thì nói chung là tôi tiêu thụ nghệ cũng được hơi nhiều một tí.
Rồi cái người ta tới người ta thấy mình rửa sạch, người ta mua về người ta làm luôn.
Rồi một số là mình tự làm ở nhà nữa.
Người nông dân được hỗ trợ về khoa học kỹ thuật.
Từ cái khâu sản xuất cho đến cái khâu chế biến.
Thì sẽ giúp rất nhiều cho người nông dân.
Trên địa bàn xã Trung An chúng tôi cũng như là nói riêng.
Như là địa bàn huyện Củ Chi.
Vì người dân sẽ tiết kiệm được cái sức lao động.
Nâng cao cái hiệu quả về cái sản xuất.
Rồi sản phẩm nó sẽ đạt chất lượng tốt hơn.
Với việc đưa tiến bộ khoa học và công nghệ vào sản xuất nông nghiệp.
Ở vùng nông thôn ngoại thành đã tạo cho nền sản xuất nông nghiệp của thành phố.
Từ sản xuất nông nghiệp truyền thống với các sản phẩm truyền thống.
Sang nền nông nghiệp đô thị, nông nghiệp thông minh và nông nghiệp công nghệ cao.
Với các sản phẩm mang giá trị gia tăng cao.
Và bảo vệ môi trường, góp phần thay đổi cuộc sống của người dân vùng nông thôn ngày một tốt hơn.